Một ngọn lửa bùng cháy dữ dội ở ngôi nhà nằm trong hẻm sâu.
Lối vào chật hẹp và sâu hun hút nên sau chừng 30 phút, lực lượng cứu hỏa mới tiếp cận được hiện trường.
Một cảnh tượng không thể đau lòng hơn khi ba nạn nhân xấu số cháy đen nằm ngửa cạnh nhau.
Đâu là nguyên nhân dẫn đến vụ việc đau lòng này?
Ngôi nhà tường gạch mái tôn thấp lè tè trong ngõ 98 Khúc Thừa Dụ, phường Vĩnh Niệm, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng của ông Nguyễn Thế Điểm, sinh năm 1959, phút chốc chìm trong biển lửa. Phần mái nhanh chóng đổ sập xuống. Không một tiếng kêu cứu nào cho đến khi chủ nhà lảo đảo bước ra từ trong khói mịt mù với tiếng kêu cứu yếu ớt rồi gục ngã. Thông tin về.
Vụ hỏa hoạn thảm thương ấy được lực lượng phòng cháy chữa cháy cấp báo về ban giám đốc công an thành phố Hải Phòng.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của ban giám đốc, phòng cảnh sát hình sự đã chủ trì phối hợp với các phòng nghiệp vụ và công an quận Lê Chân xuống ngay hiện trường để tổ chức điều tra.
Cuộc khám nghiệm hiện trường xác định nguyên nhân cháy được lực lượng kỹ thuật hình sự triển khai ngay để xác định nguyên nhân cháy.
Một cán bộ tham gia chữa cháy của công an thành phố Hải Phòng cho biết, vì ngôi nhà bị hỏa hoạn nằm sâu trong con ngõ nhỏ và chật hẹp nên chúng tôi rất khó tiếp cận để chữa cháy.
Khi vào được đến nơi, phát hiện có người đàn ông đang nằm bất tỉnh bên ngoài, chúng tôi lập tức phá cổng, lao vào cứu được nạn nhân để đưa đi cấp cứu.
Sau khi nạn nhân được đưa đến Bệnh viện Y học biển Hải Phòng để cấp cứu, thì một tổ điều tra viên cũng có mặt tại đây chờ ông Điểm tỉnh lại để lấy sinh cung.
Lúc này tại hiện trường vụ cháy, hoạt động cứu hỏa đã được khống chế được ngọn lửa.
Tiếp cận trung tâm đám cháy, cảnh tượng ba nạn nhân xấu số đã than hóa đến mức biến dạng trong tư thế nằm ngửa bên cạnh nhau và tập trung ở một chỗ khiến mọi người bàng hoàng.
Ba nạn nhân nhanh chóng được xác định là bà Phạm Thị Liễu sinh năm 1957, ông Nguyễn Văn Lợi sinh năm 1963 và vợ là bà Hoàng Thị Lợi.
Đều là người dân sinh sống trong ngõ 98 Khúc Thừa Dụ.
Lúc này tại bệnh viện, ông Nguyễn Thế Điểm, nhân chứng duy nhất của vụ cháy đã tỉnh lại, cho phép tiến hành hoạt động lấy sinh cung.
Ông Điểm tỉnh lại mếu máo đau lòng vì vợ đã tử vong. Nhưng các điều tra viên nhận thấy lời nói và thái độ cũng không thể nào bình thản như người bình thường.
Càng nói, ông ta càng thể hiện nhiều mâu thuẫn trong lời khai.
Buổi sáng trước khi đám cháy bùng phát, nhiều người dân thấy ông Điểm đi đi lại lại, tâm trạng rất nôn nóng rất lâu trước cửa nhà và trong con ngõ nhỏ.
Gương mặt nhìn đầy bồn chồn lo lắng. Cũng không ai thấy bà Liễu vợ ông Điệp ra ngoài chợ búa hay buôn bán với hàng xóm như thường ngày.
Một chỉ huy của phòng cảnh sát hình sự cho biết, thông tin ban đầu về nguyên nhân dẫn đến vụ cháy được ông Điểm cung cấp chứa đựng khá nhiều mâu thuẫn và.
theo đó trước khi vụ cháy ông điểm đã tỉnh lại trong ngõ chín mươi tám khúc thừa dụ
Khi vụ cháy xảy ra, ông Điểm ngồi trong nhà, còn bà Liễu, người sống cùng ông Điểm, đang ở ngoài sân rót xăng vào chiếc xe máy thì có vợ chồng ông Lợi bên hàng xóm sang mua gà.
Ông Lợi đang hút thuốc và đứng gần vị trí bà Liễu rót xăng. Tàn thuốc đã rớt xuống bắt cháy và ngọn lửa bùng lên, làm nổ bình xăng xe máy, gây cháy lớn.
Thấy cháy, ông Điểm giật mình bỏ chạy ra ngoài để thoát thân, nhưng ba người còn lại đã chạy ngược vào trong nhà, dẫn đến bị cháy và tử vong.
Phòng cảnh sát hình sự nhận định, tình tiết này rất vô lý, trái ngược hoàn toàn với phản xạ tự nhiên của con người.
Bởi vì để tìm sự sống trong đám cháy, người ta sẽ chạy đến nơi an toàn. Mặt khác, tình tiết ông Điểm đang ngồi ở trong nhà lại có thể chạy thoát thân ra ngoài.
Còn ba người bên ngoài cửa thấy cháy lại chạy ngược vào trong nhà, chứa đựng đầy mâu thuẫn.
Vì cái cửa ra vào rất hẹp, nếu đám cháy bùng lên chắc chắn ông ta sẽ không thể thoát ra ngoài.
Và sẽ chung số phận với ba người kia.
Ngoài ra, con gái ông bà Lợi là người đầu tiên phát hiện đám cháy, cung cấp.
Khi phát hiện đám cháy thì chỉ thấy một mình ông Điểm nằm ở ngoài ngõ, không nghe thấy một tiếng kêu cứu nào của bà Liễu và vợ chồng ông Lợi.
Điều này rất bất thường, vì lúc mới thấy cháy thì nạn nhân vẫn còn có ý thức, chưa thể ngất hoặc tử vong ngay được.
Nên phản ứng sinh tồn là phải chạy ra khỏi đám cháy và kêu cứu. Nhưng ở đây, cả ba nạn nhân lại không có phản ứng.

Một điểm trái quy luật khác mà lực lượng điều tra đặc biệt quan tâm.
Đó là tại thời điểm cháy, cổng nhà ông Điểm đang khóa trái bên trong nên khi chữa cháy, lính cứu hỏa đã phải phá cửa để vào.
Nếu việc ông bà Lợi đến nhà ông Điểm mua gà mà đúng sự thật, thì tại sao cổng lại khóa trái khi đang có khách trong nhà?
Chưa hết, tư thế nằm của các nạn nhân bị tưới xăng nằm ngay ngắn trên sàn cũng bộc lộ rất nhiều điểm đáng ngờ.
Một cán bộ tham gia điều tra cho biết thêm.
Khi khám nghiệm hiện trường.
Chúng tôi phát hiện ba nạn nhân đều nằm ngửa trên sàn, tập trung một chỗ như là được sắp đặt vậy.
Đây là điều rất vô lý, bởi vì khi ở trong ranh giới giữa sự sống và cái chết.
Thì bất kỳ ai cũng đều có phản ứng tìm lối thoát thân.
Vì sức khỏe của mỗi người khác nhau nên sẽ có những động tác khác nhau.
Do đó, các nạn nhân không thể nằm chết ở cùng một vị trí với tư thế giống nhau được.
Mặt khác, ngôi nhà có một lối thoát phía bên trong bếp.
Nếu gặp cháy, có thể người ta sẽ chạy thoát thân ra phía ngõ hoặc lối thoát ở bếp.
Nhưng tại sao các nạn nhân lại không làm như vậy?
Đối chiếu giữa lời khai của ông Điểm với đặc điểm hiện trường.
Tư thế nằm cạnh của các nạn nhân, quy luật tâm lý và phản xạ tự nhiên của con người.
Ngay trong đêm, ban chỉ đạo điều tra đã họp, thống nhất nhận định.
Cả ba nạn nhân trong vụ cháy có khả năng đã tử vong trước khi đám cháy bùng phát.
Như vậy, sự việc có dấu hiệu của một vụ án mạng.
Chứ không phải là hỏa hoạn đơn thuần.
Việc cần làm ngay đó là tổ chức điều tra sự việc theo hướng truy xét án hình sự.
Mặt khác, những gì ông Điểm khai rất có thể là những thông tin gian dối.
Nhằm che giấu tội phạm, nghĩa là Nguyễn Thế Điểm chính là kẻ thù ác.
Sau khi gây án đã gây ra vụ cháy để đánh lạc hướng hoạt động điều tra.
Nghi can được đưa về cơ quan điều tra để làm việc.
Trong buổi lấy lời khai lần thứ hai, ông ta vẫn quả quyết khai nhận.
Đám cháy là do tàn thuốc của ông Lợi bén vào bình.

Khi bà Liễu rót xăng từ chai vào bình.
Tuy nhiên, cách giải thích này đã bị bác bỏ.
Trưởng phòng kỹ thuật hình sự công an thành phố Hải Phòng cho biết.
Khi tiến hành khám nghiệm, chúng tôi phát hiện nắp bình xăng xe máy.
Vẫn trong trạng thái đóng.
Vì vậy có đủ căn cứ xác định lời khai của ông Điểm là gian dối.
Bởi vì không thể xảy ra tình huống nắp bình xăng đang mở.
Xăng bén lửa đang cháy mà nạn nhân lại đóng nắp bình xăng.
Mặt khác, kết quả khám nghiệm đã xác định.
Điểm xuất phát cháy không phải từ ngoài vào mà là từ trong nhà lan ra ngoài.
Cụ thể là điểm xuất phát cháy chính ở vị trí phát hiện xác ba nạn nhân.
Vì nhìn những sản phẩm cháy có thể đánh giá đã rất cháy sâu.
Điều này mâu thuẫn với lời khai của ông Điệp là điểm xuất phát cháy từ ngoài sân.
Cùng lúc với hoạt động đấu tranh xét hỏi nghi can.
Việc ra soát nhân chứng hiện trường, nắm tình hình vụ án.
Các trinh sát hình sự đất cảng triển khai đồng bộ.
Theo lời khai của con trai ông bà Lợi thì 8 giờ sáng hôm đó.
Khi mua đồ ăn sáng mang qua nhà cho bố mẹ, anh đã không thấy họ ở nhà.
Đến 11 giờ quay lại cũng không thấy bố mẹ đâu.
Gọi điện thoại báo cho bà Lợi thì máy vẫn đổ chuông.
Sau đó đến tầm 11 giờ 20 phút thì người dân phát hiện ra cháy.
Thì lúc đó máy điện thoại này đã tắt.
Cán bộ phòng cảnh sát hình sự cho hay, thông tin này cho thấy rất có thể.
Vợ chồng ông Lợi bị sát hại trước 8 giờ sáng.
Trong khi đó, ông Điểm khai từ 6 giờ đến 11 giờ.
Ông ta đi tập thể dục rồi uống nước ở một quán quen tầm 15 phút rồi về nhà.
Sau đó vụ cháy mới xảy ra.
Chi tiết này bộc lộ mâu thuẫn ở chỗ quán nước đó cách nhà khoảng 3 km.
Nhưng ông Điểm lại đi mất 4 đến 5 tiếng.
Để dựng lịch trình sử dụng thời gian của ông Điểm.
Các tổ trinh sát đã giả soát, trích xuất toàn bộ camera.
Của nhà dân trên trục đường ông Điểm đã đi.
Kết quả cho thấy khoảng 6 giờ 30 phút hôm đó.
Ông Điểm đi ra khỏi nhà, đến một cửa hàng bán sắt vụn khoảng một phút rồi tiếp tục đi.
Camera của một nhà dân ghi nhận hình ảnh ông Điểm đi từ khi ra khỏi nhà.
Đến khi quay trở về là 45 phút.
Điều đó chứng tỏ rằng trong khoảng thời gian từ 8 giờ đến 11 giờ.
Lúc nhà phát cháy, ông Điểm đang ở nhà.
Vậy ông ta đã làm gì trong khoảng thời gian này?
Đấu tranh với nghi can về sự bất hợp lý trong lời khai.
Cùng với chứng cứ thu được từ camera nhà dân, ông Điểm đã không thể giải thích được.
Bất minh về hành vi đã xuất hiện.
Bên cạnh đó, thông tin trinh sát thu được phản ánh trong cuộc sống của ông Điểm và bà Liễu.
Thường mâu thuẫn xô sát với nhau.
Là hàng xóm, vợ chồng ông Lợi đã nhiều lần sang can ngăn.
Điều này khiến ông Điểm rất bực tức và có lần đã đe dọa rằng.
Nếu còn can thiệp vào việc nhà mình thì sẽ tấn công họ.
Động cơ gây án đã rõ.
Cơ quan điều tra nhận định nếu án mạng xảy ra tại nhà ông Điểm.
Chắc chắn sẽ lưu lại những dấu vết, vi vết phản ánh sự kiện đó.
Ngay sáng hôm sau, lực lượng kỹ thuật hình sự, cảnh sát hình sự và công an quận Lê Trân đã trở lại hiện trường.
Kiểm tra thật kỹ và phát hiện ra một số dấu vết máu nhỏ li ti.
Dạng giọt bắn dính vào chậu hoa ở ngoài sân chỗ lối đi.
Phải rất kinh nghiệm, rất tinh tường mới phát hiện ra.
Kết quả phân tích cho thấy mẫu máu thu.
Được tại hiện trường trùng khớp với mẫu máu của nạn nhân Nguyễn Thị Lợi.
Như vậy là giả thuyết của cơ quan điều tra về tính chất sự việc là hoàn toàn chính xác.
Từ những chứng cứ đã thu thập được, đặc biệt là dấu vết máu tại hiện trường của nạn nhân.
Những bất minh về việc sử dụng thời gian của nghi can, các điều tra viên đã quyết tâm đấu tranh với nghi can.
Sau hơn một ngày quanh co chối tội, nhưng trước những chứng cứ.
Căn cứ khoa học không thể chối cãi và chiến thuật xét hỏi sắc sảo của các điều tra viên.
Nguyễn Thế Điểm đã phải cúi đầu nhận tội.
Theo lời khai lạnh gáy của hung thủ, sáng ngày 8 tháng 12 năm 2000.
Gã và bà Liễu lại xảy ra cãi cọ dẫn đến xung đột.
Bị chồng hớ tát, bà Liễu la làng nên ông bà Lợi gần đó lại chạy sang can ngăn.
Lời qua tiếng lại, ông Lợi và hai người đàn bà dùng gậy gỗ hăm dọa hắn.
Trong lúc xô xát, Điểm đã dùng gậy gỗ tấn công gục ngã cả ba người.
Khi thấy họ đã tử vong, gã kéo các nạn nhân vào nhà đặt.

Sau đó, Điểm mang sắt vụn đi bán được 70.000 để mua xăng phi tang.
Trước khi về nhà, gã ra một quán nước quen gọi một ly trà đá rồi uống để trấn tĩnh.
Đồng thời cũng để tạo chứng cứ ngoại phạm cho mình.
Khoảng 11 giờ, Điểm trở về nhà, tưới xăng lên các nạn nhân và các đồ vật trong nhà.
Sau đó gã ngồi hút thuốc cạnh đó rồi ném đót thuốc đang cháy dở vào các nạn nhân đã bị tẩm xăng.
Khiến đám cháy bùng lên dữ dội.
Điểm bị cháy xém.
Vội lao ra cổng rồi ngất lịm cho đến khi được đưa đi cấp cứu.
Nguyễn Thế Điểm vốn làm nghề lao động tự do.
Bà Liễu là vợ của ông ta, nhưng trên thực tế không danh không phận.
Bà Liễu từng có một đời chồng và có con riêng đã lớn.
Hai người tìm đến với nhau làm nơi nương tựa lúc về già.
Thế nhưng, cuộc sống già nhân ngãi non vợ chồng của đôi vợ chồng hờ.
Chẳng được yên tĩnh như bao cặp đôi khác tuổi xế chiều.
Trước hôm vụ cháy xảy ra.
Người dân xung quanh có nghe thấy tiếng xô xát.
To tiếng của Điểm và bà Liễu.
Dù căn nhà ở sát cánh đồng, vị trí cuối ngõ.
Xa khu dân cư nhưng tiếng cãi vã vẫn đủ để hàng xóm nghe thấy.
Nhưng nghĩ rằng chuyện vợ chồng cơm chẳng lành.
Canh chả ngọt của vợ chồng ông Điểm.
Xảy ra hàng ngày như cơm bữa nên cũng chẳng ai để ý.
Cho đến hôm sau, khi ngọn lửa bùng cháy thiêu dụi cả căn nhà.
Mọi người mới biết bên trong còn có ba nạn nhân xấu xố.
Cũng không ai mảy may nghĩ rằng đó là một vụ án mạng.
Theo tiến sĩ Ngô Thị Ngọc Anh, giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Giới.
Gia đình và Phát triển Cộng đồng cho rằng.
Hầu hết các vụ án mạng chồng sát hại vợ là do hành động bột phát.
Thiếu kiềm chế trong lúc nóng giận chứ không có chủ ý từ trước.
Hành động đó bắt nguồn từ những mâu thuẫn nhỏ.
Nhưng những người trong cuộc thiếu kiềm chế mà gây ra.
Các chuyên gia tâm lý cho rằng.
Để tránh những va chạm có thể dẫn đến bi kịch.
Vợ chồng giận nhau, nếu ai nóng giận.
Người kia nên bớt lời, đừng tranh khôn với nhau, biết rèn đức nhẫn.
Hãy chờ lúc người đó bình tĩnh rồi nói chuyện với nhau.
Cũng như cơm sôi nên bớt lửa.
Sự kích động trong lúc người kia nóng giận.
Nếu như thiếu kỹ năng làm chủ cảm xúc bản thân.
Sẽ bùng phát cơn nóng giận, gây án với người thân của mình.
Trong cuộc sống vợ chồng không tránh khỏi mâu thuẫn, hiểu lầm.
Nên cần chia sẻ và tháo gỡ kịp thời.
Sự chịu đựng của con người chỉ có giới hạn và rất nguy hiểm nếu bùng vỡ.
Trong những trường hợp như vậy, phụ nữ cũng cần học cách lắng nghe.
Học cách biết lắng nghe và đã giảm được 50% mâu thuẫn của cuộc chiến.
Đối phương khi cảm thấy mình được lắng nghe.
Nghĩa là được tôn trọng ý kiến, sẽ dễ dàng tiếp thu lời đối đáp lại từ phía bạn.